mặc dù chưa hoàn tất thủ tục thanh toán truyền nhượng các thửa đất một số thửa đất chưa được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất
Trăm tỷ đồng. Trong vụ án này, Công an Tp Hcm xác định Phạm Thị Tuyết Nhung có vai trò chủ mưu, chỉ đạo xuyên suốt toàn bộ hoạt động của công ty Angelina và công ty đất vàng Hoàng gia. Mặc dù chưa hoàn tất thủ tục thanh toán, chuyển nhượng các thửa đất, một số thửa đất chưa được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, các lô đất chưa được chấp thuận phương án đầu tư, nhưng Nhung vẫn chỉ đạo thực hiện hành vi trái pháp luật.
Bị can Nhung đã thuê người lập bản vẽ, thiết kế, phân lô và đặt tên cho nhiều dự án khác nhau.
Chỉ đạo nhân viên quảng cáo gian dối, dẫn dắt giới thiệu khách ký hợp đồng với công ty.
Từ đó, Phạm Thị Tuyết Nhung cùng với các đồng phạm đã chiếm đoạt 536,5 tỷ đồng.
Đối với Trần Thị Hồng Hạnh, mặc dù biết rõ công ty Hoàng Kim Len đưa vào lập quy hoạch dự án không thuộc quyền sở hữu hợp pháp.
Tuy nhiên, Hạnh đã giúp sức cho Trần Thị Mỹ Hiền lập 7 dự án phân lô, từ đó chiếm đoạt của nhiều khách hàng số tiền 181,4 tỷ đồng.
Ngày 16 tháng 4, thông tin từ Công an huyện Mỹ Đức, Hà Nội cho biết, đơn vị đã mời ông Lê Minh Hoàng.
Sinh năm 1967, ở xã Mỹ Thành lên làm việc liên quan nội dung người này được giới thiệu vào thành phố Hồ Chí Minh.
Cầu mưa giúp người dân Nam Bộ thoát cảnh hạn hán.
Cùng ngày, ông Đặng Văn Triều, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức cho biết, vụ việc xuất phát từ nhận thức của ông Hoàng.
Từ trước đến nay, địa phương chưa từng ghi nhận năng lực cầu mưa của ông này.
Sau khi nắm sự việc, huyện Mỹ Đức đã chỉ đạo xã Mỹ Thành, nơi thường trú của ông Hoàng và công an xác minh.
Sau khi nhận chỉ đạo, Ủy ban nhân dân xã Mỹ Thành và công an đã có buổi làm việc với ông Hoàng.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức, ông Hoàng thừa nhận những thông tin đưa ra về khả năng cầu mưa là chưa chính xác.
Ủy ban nhân dân huyện sẽ chờ báo cáo cụ thể từ xã để có các bước tiếp theo và xem xét hình thức xử lý với ông này.
Đồng thời, địa phương đã yêu cầu giám đốc hợp tác xã Mỹ Thành kiểm điểm vì ký xác nhận cho ông Hoàng có khả năng cầu cho cây lúa bớt đổ vào năm 2023.
Quan điểm của huyện, đây là vụ việc có tính chất mê tín dị đoan. Do đó, cán bộ xã ký xác nhận cho sự việc này là khó chấp nhận.
Trước đó, mạng xã hội xôn xao vì văn bản của tiến sĩ Nguyễn Hoàng Điệp, giám đốc trung tâm dịch thuật.
Dịch vụ Văn hóa và Khoa học Công nghệ thuộc Liên hiệp các hiệp hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam.
Ký giới thiệu người có khả năng cầu mưa nhưng chưa kiểm chứng, gửi đến Tri cục Thủy lợi tp hcm.
Người được giới thiệu có khả năng cầu mưa là ông Lê Minh Hoàng, sinh năm 1967 ở Hà Nội.
Liên quan đến vấn đề này, chuyên gia thời tiết khẳng định đây là chuyện buồn cười, thiếu căn cứ khoa học.
Ông Lê Minh Hoàng cho biết, trước đây từng cầu mưa cho các tỉnh thành như Sơn La, Hà Nội, Bến Tre, Quảng Nam.
Và đã nghiên cứu về việc biến đổi khí hậu từ mấy chục năm nay.
Tuy nhiên, ông Hoàng không đưa ra bất cứ chứng cứ nào chứng minh cho tuyên bố này.
Về nhiều ý kiến cho rằng việc cầu mưa rất phi lý ở thời điểm Nam Bộ đang nắng nóng đỉnh điểm.
Theo ông Hoàng, ông chỉ đặt vấn đề cầu mưa để giúp người dân, còn chuyện mọi người có tin hay không, ông không quan tâm.
Người này cho biết thủ tục cầu mưa không có gì rườm rà và ông chỉ là một mình.
Ngày 16 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An cho biết.
Đơn vị vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Thị Thủy, sinh năm 1980.
Trú tại phường 9 quận Gò Vấp, tp Hcm, tạm trú tại xã Hưng Trung, huyện Hưng Nguyên, Nghệ An.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua công tác quản lý địa bàn, cơ quan công an phát hiện nhóm đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn nhận tiền chạy tại ngoại.
Chạy án trên địa bàn tỉnh Nghệ An do Trần Thị Thủy chủ mưu.
Thủy lại thông tin tới các bị hại, bản thân là luật sư dù không có bằng cấp.
Tại Nghệ An, Thủy xin liên kết với một số công ty luật sư làm chức danh giám đốc truyền thông.
phó trưởng chi nhánh để tuyên truyền hình ảnh của các văn phòng luật.
Nhưng thực chất là lợi dụng danh nghĩa đó để lừa đảo.
Thủy thông tin tới các nạn nhân có mối quan hệ với lãnh đạo, cán bộ cơ quan nhà nước.
Hứa hẹn lo cho bị can, bị cáo được tại ngoại, hưởng án treo, giảm nhẹ hình phạt tù.
Thậm chí là chỉ xử phạt hành chính, từ đó lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để tạo lòng tin, Thủy còn thường xuyên đăng tải hình ảnh tham gia các hoạt động từ thiện trên mạng xã hội.
Tham dự các phiên tòa, sự kiện.
Sau thời gian theo dõi, ngày 2 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An.
Đã bắt giữ đối tượng Trần Thị Thủy về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu cơ quan công an xác định, từ tháng 10 năm 2023 đến tháng 1 năm 2024.
Thủy cùng một số đối tượng đã lừa đảo 8 bị hại trên địa bàn tp Vinh và huyện Nghi Lộc.
với số tiền chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an Nghệ An đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc tổ chức thanh tra kiểm tra các cửa hàng vàng trên phố vàng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng ngày 16 tháng 4, nhiều cửa hàng kinh doanh vàng tại tp hcm.
Tại tuyến đường Nguyễn Duy Dương, quận 5, chợ Thiếc, quận 11 vẫn hoạt động bình thường.
Tuy nhiên, một số tiệm khác tạm đóng cửa không rõ nguyên do.
Cụ thể, có khoảng 5 tiệm trên tổng số gần 40 tiệm vàng trên đường Nguyễn Duy Dương đang tạm đóng cửa.
Cửa hàng kinh doanh HKN, phường 9, quận 5, dán thông báo đóng cửa từ ngày 1 tháng 4 đến hết ngày 18 tháng bốn.
Trong khi các cửa hàng khác đóng cửa và không có bất kỳ thông báo nào.
Một số đơn vị kinh doanh vàng khác như tại số nhà 87, 89 đường Nguyễn Duy Dương đóng cửa.
Vì lý do chuyển đổi cơ sở kinh doanh sang địa điểm khác.
Trước đó 16 h ngày 15 tháng 4 cũng ghi nhận một số tiệm vàng KXT, AK đóng cửa.
Nhưng đến sáng nay, các tiệm này đã mở bán bình thường.
Khu vực chợ An Đông quận 5, đường Nguyễn Duy Dương, chợ Thiếc quận 11, đường Phó Cơ Điều.
Được biết là tuyến phố kinh doanh vàng bạc, đá quý, trang sức.
Nơi đây tập trung nhiều cửa hàng kinh doanh nhỏ lẻ lẫn các thương hiệu lớn.
Chủ tiệm vàng BT quận 5 cho biết, chỉ một số ít cửa hàng trong khu vực đóng cửa.
Tiệm của chị vẫn mở bán bình thường trong nhiều ngày qua, không có chuyện đóng cửa để né thanh kiểm tra.
Chủ tiệm vàng này chia sẻ, cửa hàng làm đúng, kinh doanh đúng quy định.
Đầy đủ giấy phép thì vẫn hoạt động bình thường, có thanh tra thì vẫn đáp ứng đủ yêu cầu.
Đại diện tiệm vàng này cũng cho rằng các tiệm vàng nhỏ lẻ đang kinh doanh.
Mà tạm đóng cửa vài ngày cũng không phải điều bất thường.
Không tránh khỏi trường hợp các chủ tiệm bận bịu công việc riêng hoặc kiểm tra lại hàng hóa.
Ở hướng khác, một số tiệm vàng khác tại khu vực quận 5 lại cho rằng.
Các cửa hàng tạm đóng cửa để kiểm tra lại hàng hóa.
Đa phần các tiệm qua đợt thanh tra sẽ dính phải lỗi giả các thương hiệu lớn.
Như Chanel, Versace, Louis Vuitton hoặc không chứng minh được nguồn gốc.
Đại diện một tiệm vàng tại khu vực chợ An Đông cho rằng.
Chuyện nghi nhái thương hiệu lớn không chỉ xảy ra đối với các sản phẩm trang sức vàng bạc.
Mà ngay cả các mặt hàng thời trang, quần áo, giày dép cũng rất phổ biến.
Trước đó, Thủ tướng có công điện về quản lý thị trường vàng.
Từ đầu tháng 4, Tổng cục Quản lý thị trường đã chỉ đạo Cục Quản lý thị trường tp hcm.
Kiểm tra nhiều cửa hàng buôn bán vàng và phát hiện vi phạm.
Qua kiểm tra, các doanh nghiệp xuất trình đầy đủ giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Doanh nghiệp tư nhân theo quy định.
Tuy nhiên, bước đầu đoàn kiểm tra đã phát hiện một số vi phạm như bày bán các sản phẩm vàng.
Trang sức không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng tử, không có nhãn hàng hóa.
Được biết, các đội quản lý thị trường thời gian tới sẽ tiếp tục tiến hành các hoạt động giám sát.
Xác minh và tổ chức kiểm tra các doanh nghiệp kinh doanh vàng.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật.
Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Chiều tối ngày 15 tháng 4, trên địa bàn huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Xảy ra trận lốc xoáy kèm mưa đá, làm tốc mái 50 ngôi nhà tại các xã Lìa, Si và Thanh.
Trận lốc xoáy kèm theo mưa đá làm hàng chục nhà dân, cây cối ba xã vùng biên của huyện Hướng Hóa.
Tỉnh Quảng Trị bị tốc mái, gãy đổ.
Trong đó, xã Si có 11 nhà, xã Lìa có 29 nhà và xã Thanh có 9 nhà bị tốc mái, hư hỏng.
Nhiều nhà tốc mái hoàn toàn.
Sáng ngày 16 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Hướng Hóa đã đến thăm.
Động viên các hộ gia đình bị thiệt hại.
Ủy ban nhân dân huyện Hướng Hóa chỉ đạo các đơn vị địa phương khẩn trương hỗ trợ dân khắc phục nhà cửa bị hư hỏng.
Ông Trần Minh Thuận, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Hướng Hóa cho biết.
Các xã đang thống kê thiệt hại để hỗ trợ kịp thời giúp dân ổn định cuộc sống.
Huyện đã chỉ đạo các xã và các đơn vị, ban ngành xã trước mắt tới động viên, hỗ trợ bà con.
Cái nào khắc phục được thì khắc phục cho bà con để ổn định sinh hoạt.
Chiều nay và ngày mai, giao cho các phòng lao động và nông nghiệp đi kiểm tra đánh giá cụ thể để có hỗ trợ.
Thiệt hại ở mức nào thì mình hỗ trợ ở mức đó.
Ngày 16 tháng 4, thông tin từ Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Cơ quan này vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 7 thanh thiếu niên độ tuổi từ 16 đến 24.
Để điều tra về các hành vi giở trò đồi bại với người khác và không tố giác tội phạm.
Theo đó, Ai Khăn, Ai Khắp, Ai Hở bị tạm giữ để điều tra về hành vi giở trò đồi bại với người.
Khác. Ai Công, Ai Chiến, Ai Marc Doche và Ai Robin bị tạm giữ để điều tra hành vi không tố giác tội phạm.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trưa ngày 8 tháng 4, cả nhóm trên đến nhà Ai Khăn tổ chức ăn nhậu.
Quá trình ăn nhậu, nhóm này nảy sinh ý định quan hệ với một cô gái ở xã Ea Giêng, huyện Krong Pak.
Có quen biết với A Công trước đó.
Sau đó cả nhóm bàn bạc nhắn tin rủ cô gái đến xã Ea Hiu chơi.
Mục đích của nhóm này là dẫn dụ cô gái đến một khu dãy cà phê vắng.
Tại Buôn La Du, xã Ea Hiu để thực hiện hành vi thú tính.
Sau khi nhận lời, cô gái có rủ thêm một người bạn nữ đi cùng.
Khi đến khu dãy trên, Ai Khăn, Ai Khắp, Ai Hở đã dùng vũ lực khống chế.
Thay nhau làm hành vi xấu xa với hai cô gái trên.
Sau khi thỏa mãn thú tính, cả nhóm bỏ mặc hai cô gái trong dãy vắng đi về nhà.
Sau đó, hai cô gái điện thoại nhờ bạn đến trở về rồi đến cơ quan công an tố cáo.
Cũng trong ngày 16 tháng 4, Công an quận Liên Chiểu Đà Nẵng cho biết.
Đã bắt giữ nghi phạm giật túi xách của một người phụ nữ vào trưa ngày 13 tháng 4 vừa qua.
Theo đó, khoảng 12 giờ ngày 13 tháng 4, chị Nguyễn Thị Thúy Hát, 34 tuổi, quận Liên Chiểu.
Chạy xe máy trong khu công nghiệp Hòa Khánh thì bị một nam thanh niên áp sát giật túi xách.
Bên trong túi có giấy tờ tùy thân và một ít tiền mặt.
Sau khi chấn tĩnh lại tinh thần, chị Hát đến đồn công an khu công nghiệp Hòa Khánh trình báo.
Từ các thông tin có được, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Triều.
phối hợp với đồn công an khu công nghiệp Hòa Khánh tổ chức truy xét.
Đến chiều ngày 15 tháng 4, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Triểu.
Đã làm rõ và bắt giữ đối với Phạm Văn Hoàng, 20 tuổi, quê ở huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Tại cơ quan công an, Hoàng thừa nhận hành vi giật túi xách của người phụ nữ và cho biết.
Sau khi ăn trưa ở chợ Hòa Khánh Bắc thì đi tìm tiệm cháo dinh dưỡng để mua về cho con.
Mới đây, tại hầm đường sắt Bãi Gió Khánh Hòa, ông Nguyễn Anh Tuấn.
Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án 85 Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Đơn vị đang huy động hơn 200 kỹ sư, công nhân triển khai nhiều mũi thi công để khắc phục sự cố.
Phấn đấu thông tuyến đường sắt Bắc Nam trong thời gian sớm nhất.
Sau khi bàn bạc với các bên liên quan, các đơn vị thi công bổ sung phương án khoan nhiều mũi.
Từ trên sườn núi, lồng ống bơm bê tông xuống hầm đường sắt qua đèo Cả.
Theo ông Tuấn, việc làm này nhằm gia cố sườn núi, hạn chế tình trạng sạt lở vào thân hầm.
Ngoài ra, phía trong hầm sẽ tiến hành gia cố thép tăng sức chịu lực cho vòm hầm.
Theo đại diện ngành đường sắt, công tác khắc phục đang rất khó khăn do tầng địa chất phức tạp.
Vì vậy chưa thể xác định thời gian thông hầm.
Nằm trong chương trình Giỗ Tổ Hùng Vương 2024, sáng ngày 16 tháng 4, tức mùng 8 tháng 3 âm lịch.
Tại sân trung tâm lễ hội, khu di tích lịch sử Đền Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Ban tổ chức chương trình Giỗ Tổ Hùng Vương và Tuần Văn hóa Du lịch Đất Tổ năm 2024.
Tổ chức hội thi gói nấu bánh chưng và giã bánh dày năm 2024 với sự tham gia của 13 đội đến từ 13 huyện, thành thị trong.
Tỉnh. Trước khi bước vào hội thi, ban tổ chức trao cờ lưu niệm cho các đơn vị tham gia thi.
Các đội thi trải chiếu ngồi thi gói bánh chưng ngay tại khu vực sân trung tâm đền Hùng.
Khác với những năm trước, hội thi năm nay, các huyện thành thị sẽ không cử đội đã 3 năm liên tiếp đạt giải nhất tham gia thi.
Điều này cũng góp phần tạo nên sự mới mẻ, hấp dẫn và tinh thần khí thế cho các đội thi.
Với quyết tâm giành được giải cao, dâng lễ vật lên vua Hùng.
Hội thi nhằm tái hiện cuộc thi làm các lễ vật dâng cúng tổ tiên có từ thời Hùng Vương dựng nước.
Tôn vinh những giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc, khơi dậy niềm tự hào về lịch sử và sự sáng tạo trong lao động.
Thể hiện lòng hiếu kính với tổ tiên, cha mẹ, thể hiện ý thức và tinh thần đoàn kết.
Tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách của cộng đồng dân tộc.
Góp phần bảo tồn và phát huy các giá trị độc đáo của di sản văn hóa thời Hùng Vương và tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, số lượng du khách đến Điện Biên du lịch có dấu hiệu tăng mạnh.
Nhiều nhà nghỉ cháy phòng, dự kiến vào dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lượng khách du lịch có thể lên tới hơn 80.000 người, gần bằng dân số của thành phố Điện Biên Phủ.
Đến Điện Biên đúng thời điểm hoa ban nở rộ, nhiều bạn trẻ thích thú đạp xe khắp các con đường quanh thành phố.
Nhiều bạn trẻ cho biết đây là lần đầu tiên đến với Điện Biên nên vô cùng bất ngờ với cảnh quan nơi đây.
Theo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Điện Biên, từ đầu năm đến nay.
Lượng du khách đến tỉnh ghi nhận tăng vọt, dự kiến sẽ tiếp tục tăng đột biến trong các dịp diễn ra sự kiện lớn.
Chỉ tính riêng trong tháng 1 và tháng 2, lượng du khách đến Điện Biên là 230.600 lượt, doanh thu từ du lịch khoảng hơn 400 tỷ đồng.
Trong tháng 3, diễn ra lễ hội Hoa Ban và sự kiện công bố năm du lịch quốc gia, lượng du khách cũng tăng đột biến.
Từ giữa tháng 4, tỉnh Điện Biên bắt đầu mùa cao điểm du lịch dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2025.
Thống kê đến ngày 9 tháng 4, toàn tỉnh đón 440.600 lượt du khách tham quan du lịch.
Đây là năm đầu tiên lượng khách đến Điện Biên Phủ du lịch đông như vậy.
Du khách đổ về tham quan các địa điểm như sở chỉ huy chiến dịch, hầm nược cát, bảo tàng, đông nghỉ từ sáng đến chiều.
Điểm tham quan di tích phục vụ hết công suất.
Bên cạnh những địa điểm lịch sử, du khách còn có thể đi dạo quanh các bản làng, săn ảnh đẹp với hoa ban.
Khám phá hang động Khó Chua La, huyện Tủa Chùa hay trải nghiệm ẩm thực địa phương được chế biến từ món cá tôm.
Của những người ngư dân đánh bắt trực tiếp trên sông.
Nhiều du khách lần đầu tiên đến Điện Biên cho biết họ bất ngờ trước vẻ đẹp ở vùng đất này.
Di chuyển trên bất kỳ cung đường nào, họ cũng có thể ngắm nhìn những cây hoa ban chi chít hoa và rất dễ để săn ảnh đẹp.
Không kém gì các địa điểm du lịch khác ở Tây Bắc.
Lượng khách đến Điện Biên dịp lễ 70 năm rất lớn, các khách sạn luôn ở trong tình trạng kín phòng, đặc biệt các ngày cuối tuần.
Ủy ban nhân dân thành phố Điện Biên Phủ và Ủy ban nhân dân huyện Điện Biên đã huy động 102 hộ dân.
Cung cấp dịch vụ kinh doanh lưu trú tạm thời để phục vụ du khách theo dạng homestay.
Du khách nên đặt phòng trước vì càng gần dịp lễ càng hết phòng sớm.
Giá phòng cũng đang tăng cao. Hiện nhà nghỉ có giá giao động từ 500.000 đồng đến 1,2 triệu đồng.
Các khách sạn chỉ khoảng từ 800.000 đồng đến hơn 2 triệu đồng.
Hiện Điện Biên có 205 cơ sở lưu trú, gần 2.800 phòng với khoảng 5.100 giường.
Một số cơ sở lưu trú đã được Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch gợi ý tại thành phố Điện Biên Phủ và các vùng lân cận.
Ngày 16 tháng 4 tại Bảo tàng đường Hồ Chí Minh, Hà Nội đã diễn ra lễ trao tặng và tiếp nhận bức phù điêu bằng đồng.
Và kỳ vật kháng chiến của Thiếu tướng Hoàng Thế Thiện, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, nguyên Chính ủy Bộ đội Trường Sơn.
Sự kiện được tổ chức nhân dịp kỷ niệm 65 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh, ngày truyền thống bộ đội Trường Sơn, 19 tháng 5.
Năm 1959, 19 tháng 5 năm 2024.
Kỷ niệm 50 năm đồng chí Hoàng Thế Thiện được Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng thăng quân hàm thiếu tướng tại chiến trường Trường Sơn, 16 tháng 4 năm 1975.
mười sáu tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi bốn mười sáu tháng bốn năm hai nghìn hai mươi bốn
Thiếu tướng Hoàng Thế Thiện, sinh năm 1922, mất năm 1995, với 50 tuổi Đảng, hơn 55 năm hoạt động cách mạng.
Đã giữ cương vị lãnh đạo trong nhiều lĩnh vực: quân sự, chính trị, ngoại giao, kinh tế, xã hội.
Gần 40 năm chiến đấu trên nhiều chiến trường ác liệt, ông được mệnh danh là vị tướng chính ủy, vị tướng Trường Sơn.
Ông là vị tướng duy nhất trong lịch sử cuộc kháng chiến chống Mỹ đã vượt đường Trường Sơn trên biển để tham gia mở đường Trường Sơn trên bộ.
Là vị tướng Trường Sơn vừa tham gia mở đường Hồ Chí Minh chi viện cho chiến trường miền Nam.
vừa chỉ huy một trong năm cánh quân tiến về giải phóng Sài Gòn trong chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Thiếu tướng Hoàng Thế Thiện cũng đã có công lao to lớn trong việc bảo vệ biên giới Tây Nam của Tổ quốc và giữ vững hòa bình ở khu vực Đông Nam Á.
Phát biểu tại buổi lễ trao tặng kỳ vật kháng chiến, Thượng tá Nguyễn Văn Ngọc, Giám đốc Bảo tàng đường Hồ Chí Minh nhấn mạnh.
Cuộc đời và sự nghiệp của Thiếu tướng Hoàng Thế Thiện là một tấm gương sáng về chủ nghĩa yêu nước, về phẩm chất cộng sản.
về đạo đức cách mạng trong sáng để các thế hệ cán bộ, chiến sĩ bộ đội Trường Sơn học tập, noi theo.
Các hiện vật được Ban Quản lý Nhà lưu niệm Thiếu tướng Hoàng Thế Thiện trao tặng để trưng bày phục vụ khách tham quan tại Bảo tàng đường Hồ Chí Minh.
Nhằm giới thiệu những cống hiến của vị tướng Trường Sơn Hoàng Thế Thiện đối với con đường Trường Sơn huyền thoại.
Trong lịch sử chống giặc ngoại xâm, giành lại độc lập tự do của dân tộc, góp phần giáo dục, bồi dưỡng phẩm chất đạo đức cách mạng cho các thế hệ kế tiếp.
Để tự hào phát huy truyền thống cha anh trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Những thông tin vừa rồi đã khép lại.
Chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.